Năm học 2018-2019, trường mầm non Hoa Đào, xã Suối Bau có 9 điểm trường với 11 nhóm trẻ và lớp mẫu giáo với 260 trẻ.
Cơ sở vật chất của nhà trường cơ bản đã xuống cấp.
Trong số 9 điểm trường thì có 6 điểm đang học nhờ nhà văn hóa bản.
Bất cập là ở chỗ, mỗi lần bản có việc học hành, cô trò lại phải nghỉ học.
Ngay từ cuối năm học thì cũng đã có cái hiện tượng là trường bị sạt lở. Thì trường cũng đã.
Cố gắng là khắc phục khó khăn vì nó đã sạt lở quá nhiều rồi.
Nên là nó sẽ không đảm bảo cái an toàn cho học sinh của trường.
Đường bị hạ xuống quá là sâu và cái độ an toàn mất an toàn rất là cao.
Cho nên là mong muốn lớn nhất của nhà trường là được xây kè khu trung tâm để các cháu được trở về học đúng vị trí.
Đúng cái môi trường giáo dục mầm non của các cháu, thuận lợi cho cái công tác chăm sóc giáo dục trẻ của cô và cháu trong nhà trường.
Còn đây là cách mà các thầy cô.
Giáo của trường tiểu học và trung học cơ sở Bắc Phong, huyện Phù Yên đến trường.
Trong đợt mưa lũ cuối tháng 8 vừa qua, tuyến đường đã bị ách tắc hoàn toàn do hàng trăm điểm sạt lở.
Chi phí cho mỗi chuyến đi như thế này ít nhất cũng là 300.000 đồng.
Tất cả anh em đều phải thuê thuyền từ dưới Vạn Yên lên, riêng đối với giáo viên.
Thế còn các học sinh khi lao động và làm mọi cái công việc của nhà trường.
Thì đều phải phụ huynh đưa đi với những gia đình có điều kiện.
Còn không thì đều phải là tự khắc phục, có những em phải đi bộ rất là vất vả.
Theo kế hoạch, năm học 2018-2019, xã Bắc Phong có 459 học sinh ở ba cấp học.
Ngày 20 tháng 8, học sinh trung học cơ sở đã bắt đầu năm học mới bình thường theo đúng kế hoạch.
Riêng 34 em bản Bó Mí, một tuần đầu tiên chỉ có 10 em đến trường, còn lại phải nghỉ học do cách trường 10 km.
Đường bộ bị tắc.
Đường thủy không phải gia đình em nào cũng có điều kiện kinh tế để thuê thuyền.
Năm 2017, huyện Phù Yên là một trong những huyện chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do mưa lũ tại tỉnh Sơn La.
Sang năm nay, huyện tiếp tục gánh chịu nhiều tổn thất, đặc biệt là các cơ sở giáo dục.
Theo thống kê của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phù Yên, mưa lũ trong tháng 7 và tháng 8 năm nay.
Có điểm trường của 6 đơn vị trường bị sập, đổ, hư hại về tường bao, phòng học, bàn ghế và cơ sở vật chất.
Ước thiệt hại trên 600 triệu đồng.
Cùng với đó là nhiều tuyến đường giao thông trong huyện bị sạt lở, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho đường đến trường của các thầy, cô giáo và các em học sinh càng khó khăn hơn.
Là một tỉnh miền núi, Sơn La thường xuyên phải gánh chịu hậu quả do mưa lũ.
Trong 2 năm trở lại đây, thiên tai càng thêm khắc nghiệt.
Vài ngày trước đây, thời điểm mà năm học mới chỉ tính bằng giờ.
Nhưng tại nhiều địa phương, nhiều trường học vẫn còn đang ngâm mình trong bùn đất. Thật.
Khó có thể nhìn ra đống thiết bị giáo dục này, đâu là sách vở, đâu là thiết bị dạy học.
Cùng hoàn cảnh ngập lụt, toàn bộ khu nhà bán trú của trường phổ thông dân tộc bán trú.
Trung học cơ sở Tà Hộc, huyện Mai Sơn giờ chỉ còn lại bùn đất.
Chăn màn không thể sử dụng được nữa bởi bị ngâm trong bùn quá lâu.
Từ khi ra trường nhận công tác ở trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Thập.
Thì tôi đã chứng kiến hai trận lũ, một năm 2008.
Và năm nay là 2018.
Thì trận lũ này là một trận xảy ra rất nhanh.
Và lũ chồng lũ dẫn đến là các nhà trường cũng như là các thầy cô giáo không kịp trở tay.
Không di chuyển được các đồ đạc dẫn đến là hỏng hóc rất nhiều.
Còn từ khi xảy ra lũ thì bản thân tôi là giáo viên.
Thì bám trụ từ khi lũ xảy ra cùng với phụ huynh học sinh.
Cùng với cả các thanh niên tình nguyện của bản đã cùng nhau.
Thu gom bùn nhưng mà cái số lượng bùn đất rất lớn.
Nên là đến hôm nay là cũng mới chỉ xong phần sân trước.
Còn rất nhiều cái khó khăn nữa, còn đó là cái sân sau chưa giải quyết được.
Bắt đầu từ ngày 28 tháng 8, cơn lũ ập về.
Khiến trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở Tà Hộc.
Và trường tiểu học Tà Hộc bị nhấn chìm trong lũ.
Chúng tôi đang cố gắng để chỉ mở một cái lối vào lớp học thôi.
Mở một cái lối vào lớp học và để đón các em học sinh đến trường.
Là đối với các hệ thống trường nấu ăn bán trú.
Thì cái việc là chuẩn bị cái nhu thiết yếu để các cháu tổ chức nấu ăn bán trú trong thời gian tới.
Các thầy cô giáo cũng đã cố gắng hết mình để làm sao tất cả vì học sinh thân yêu.
Lội bùn rồi vượt qua những điểm sạt lở sau lũ.
Con đường đến trường của các em học sinh ở Sơn La.
Gập gành hơn bao giờ hết.
Cách trường hàng cây số, có nơi phải đi bộ đến 20 km.
Nên phụ huynh và các em học sinh phải dậy từ rất sớm để đến trường.
Em đi từ 6 giờ sáng, bây giờ mới đến nơi.
Thì giấy khai giảng đã sắp hết rồi, em vẫn muốn cùng các bạn lễ khai giảng.
Trong cái thời gian vừa qua thì nhà trường chúng tôi đã hứng chịu hai cái trận lũ.
Làm cho cái cơ sở vật chất của nhà trường.
Bị thiệt hại một cách nghiêm trọng.
Cho đến phút này thì cái việc công tác khắc phục hậu quả mưa lũ của nhà trường vẫn đang được tiến hành.
Được sự giúp đỡ của các ban ngành đoàn thể.
Rồi đặc biệt là sự chỉ đạo trực tiếp của Ủy ban nhân dân huyện.
Có lẽ là trong vài ngày tới thì công tác khắc phục hậu quả mưa lũ sẽ được khắc phục hoàn toàn.
và ổn định đi vào học hoàn tập được

Em yêu cô, em yêu thầy, yêu quê hương, yêu mái trường.
Hiện nay, năm học mới đã bắt đầu được vài ngày.
Nhưng nhiều nơi tại huyện Mai Sơn, các em vẫn chưa thể bắt đầu học.
Do trường vẫn bị cô lập và ngổn ngang bùn đất.
Dù còn bộn bề khó khăn, nhưng các thầy cô vùng lũ Sơn La.
Vẫn đang nỗ lực gạt bùn, gạt đất, mở đường đưa các em học sinh tới trường.
Sơn La bước vào một năm học mới với nhiều thử thách.
Nhưng thầy và trò nơi đây vẫn giữ cho mình được sự vui tươi, phấn khởi và tràn đầy hy vọng.